Từ đầu năm 1940, dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Đông Dương, phong trào cách mạng của quần chúng ngày càng lan rộng.
Và có ảnh hưởng đến tinh thần các binh lính người Việt trong quân đội Pháp.
Sự kiện cuộc binh biến Đô Lương ngày 13 tháng 1 năm 1941 đã nêu cao tinh thần bất khuất của người dân Việt Nam chống lại chế độ thực dân.
Tiểu mục Ngày này năm xưa sau đây sẽ giúp cho quý vị và các bạn hiểu rõ hơn về sự kiện này.
Do bị lộ, quân Pháp đã dồn quân đàn áp, nhanh chóng dập tắt cuộc binh biến.
Đội Cung và một số người thoát được, nhưng sau một thời gian trốn tránh, Đội Cung và 9 đồng chí của ông bị thực dân Pháp bắt.
Và đưa về hành hình tại chợ Rạng vào sáng ngày 25 tháng 4 năm một.